Dân tộc của tỉnh Lai Châu cần phát huy truyền thống văn hóa lịch sử của vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra.
Tập trung lãnh đạo tổ chức thực hiện tốt Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tạo tiền đề vững chắc để Lai Châu phát triển thành tỉnh khá trong khu vực miền núi phía Bắc.
Cùng với đó, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Xây dựng hệ thống chính trị các cấp trong sạch vững mạnh, đổi mới phương thức, nội dung hoạt động của mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân.
Dịp này, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu.
Tối ngày 5 tháng 10 tại khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Tổng công ty Hàng không Việt Nam Airlines đã tổ chức chương trình hòa nhạc.
Hà Nội Concert 2019 nhân.
Kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tới dự chương trình.
Đây là năm thứ ba dàn nhạc giao hưởng London trở lại Hà Nội để thực hiện buổi hòa nhạc.
Sự kiện quy tụ gần 100 nghệ sĩ đã mang đến cho người dân và du khách Hà Nội một chương trình nghệ thuật đỉnh cao.
Chương trình bắt đầu bằng bản quốc ca Việt Nam, sau đó là các tác phẩm của các nhà soạn nhạc quốc tế.
Điểm khác biệt của năm nay chính là việc sử dụng hệ thống âm thanh hiện đại nhất.
Cho phép khán giả ở sân khấu vẫn có thể cảm nhận được âm thanh của từng loại nhạc cụ như trong nhà hát.
Chương trình hòa nhạc Hà Nội Concert tổ chức hàng năm nhằm kết nối người dân, du khách thủ đô với nền âm nhạc thế giới.
Đồng thời thúc đẩy quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam thông qua các chương trình nghệ thuật đỉnh cao ở không gian phố đi bộ.
Thủ tướng Chính phủ đã giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Khẩn trương triển khai ý kiến chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng về chủ trương thực hiện đề án bảo tồn, tôn tạo.
Và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt chiến trường Điện Biên Phủ đến năm 2030.
Thủ tướng Chính phủ giao cho tỉnh Điện Biên thực hiện việc lập, thẩm định và phê duyệt các dự án bảo quản, tu bổ.
Phục hồi di tích chiến trường Điện Biên Phủ theo đúng quy trình, thủ tục, thẩm quyền và quy định để hoàn thành mục tiêu và nhiệm vụ của đề án.
Giai đoạn đến năm 2020, Ủy ban nhân.
Dân tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức lập nhiệm vụ quy hoạch và quy hoạch bảo quản, tu bổ.
Phục hồi di tích và đề nghị thẩm định, trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt theo quy định.
Quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ có 45 điểm di tích thành phần đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia đặc biệt.
Ngày 5 tháng 10, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh ủy Lâm Đồng để thông qua dự thảo.
Báo cáo kết quả kiểm tra thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với triển khai thực hiện các quy định của Trung ương.
Về việc nêu gương của Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng và kết quả đạt được của Lâm Đồng.
Trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với triển khai thực hiện các quy định của Trung ương về nêu gương.
Qua đó đã tạo ra sự chuyển biến thực sự.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng lưu ý Tỉnh ủy Lâm Đồng chú trọng đến sự thống nhất mục đích hành động dân chủ.
Bảo đảm tính đồng bộ, nâng cao trách nhiệm vấn đề nêu gương trong cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy chính quyền, không ngừng tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý vi phạm.
Bởi đây là nhiệm vụ trọng tâm then chốt, quyết định thành công trong mọi công việc.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng Lâm Đồng đã và đang thực hiện một nhiệm kỳ với nhiều kết quả đáng tự hào.
Tạo đà cho địa phương tiếp tục giành được nhiều thành tựu toàn diện hơn trong thời gian tới.
Sau khi Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh cho ý kiến về đề án sắp xếp sáp nhập thành phố Hạ Long và huyện Hoành Bồ.
Tại hội nghị giao ban báo chí tháng 10 năm 2019, lãnh đạo Ban Tuyên giáo tỉnh Quảng Ninh đã thông tin.
về sự kiện hành động của lãnh đạo
Dự kiến việc sáp nhập hai địa phương này sẽ được hoàn tất ngay trong năm 2020.
Đây là hai địa phương có mối liên hệ gắn bó đặc biệt trên hầu hết phương diện.
Có nhiều điểm tương đồng gắn kết khách quan với nhau từ lịch sử, văn hóa, địa giới đến kết nối kinh tế xã hội.
Theo đề án sắp xếp, sáp nhập thành phố Hạ Long và huyện Hoành Bồ sẽ nhập toàn bộ 843,54 km vuông diện tích tự nhiên.
Và dân số 51.003 người của huyện Hoành Bồ.
Với toàn bộ 275,58 km vuông diện tích tự nhiên và dân số 249.264 người của thành phố Hạ Long.
Tên gọi của đơn vị hành chính mới là thành phố Hạ Long với diện tích 1.119,36 km vuông, quy mô dân số 300.267 người.
Đơn vị hành chính trực thuộc gồm 33 đơn vị cấp xã, bao gồm toàn bộ 20 phường thuộc thành phố Hạ Long.
Thị trấn Chới và 12 xã thuộc huyện Hoành Bồ.
Hệ thống chính trị thống nhất theo mô hình chung trên cơ sở sáp nhập các cơ quan cấp huyện.
Có chức năng tương đương của hai địa phương hiện tại.
Giữ nguyên tổ chức bộ máy cấp xã. Sau khi sáp nhập đơn vị hành chính thành phố Hạ Long mới.
Sẽ là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh.
Đây sẽ là đô thị lớn nhất cả nước về diện tích tự nhiên, lớn nhất về số đơn vị hành chính trực thuộc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa ký quyết định đình chỉ công tác đối với.
Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân và Hội đồng nhân dân huyện vì chậm triển khai công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tại quyết định số 5937 do ông Bùi Văn Thành.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên ký, nêu đình chỉ công tác 7 ngày.
Thôi điều hành công việc đối với ông Bùi Viết Huy, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân và Hội đồng nhân dân.
Để làm rõ trách nhiệm liên quan đến việc chậm triển khai quyết toán kinh phí bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư dự án cứu hộ cứu nạn tránh lũ Tuy An Sơn Hòa.
Theo công văn của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, tổ công tác trinh sát vừa bắt giữ một tàu vận chuyển trái phép.
Khoảng 500 khối dầu đeo. Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tại khu vực cách mũi Nghinh Phong, Vũng Tàu khoảng 7 hải lý về phía đông nam.
Tổ công tác đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu vận tải Thanh Châu 68.
Số hiệu BV 2269 có dấu hiệu nghi vấn. Qua kiểm tra, tàu vận chuyển khoảng 500.000 lít dầu đeo.
Và không xuất trình được hóa đơn cũng như chứng từ của số dầu trên.
Hiện tổ công tác đang lập biên bản vi phạm, ra quyết định tạm giữ tang vật, phương tiện, phối hợp.
Với vùng cảnh sát biển 3 để điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch phòng chống bệnh cúm gia cầm trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2019-2025. Kế hoạch này nhằm kiểm soát, khống chế, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Thành phố sẽ tăng cường chủ động giám sát để phát hiện sớm, cảnh báo và có giải pháp phòng chống.
Tạo điều kiện cho việc xây dựng các cơ sở chăn nuôi gia cầm an toàn dịch bệnh, góp phần giảm thiểu tác.
Động tiêu cực của cúm gia cầm đối với sức khỏe cộng đồng, an ninh lương thực và các hoạt động thương.
Mại của thành phố. Ngân sách thành phố sẽ đảm bảo kinh phí cho các hoạt động của từng quận huyện.
Trong đó bao gồm mua vaccine cúm gia cầm tiêm phòng định kỳ và tiêm phòng chống dịch, mua sắm dụng.
Cụ, trang bị bảo hộ dùng trong tiêm phòng, công tiêm vaccine, giám sát lưu hành virus cúm.
Giám sát sau tiêm phòng, xây dựng các cơ sở chăn nuôi an toàn dịch bệnh, điều tra ổ dịch, lấy mẫu.
Xét nghiệm mẫu, các hoạt động chống dịch, bảo hộ cá nhân, tiêu hủy gia cầm, tổng vệ sinh, khử trùng.
Tiêu độc. Thưa quý vị và các bạn, xây dựng nông thôn mới là cuộc vận động xã hội sâu sắc và toàn.
Diện, thực hiện thành công mục tiêu xây dựng nông thôn mới tại các vùng đồng bào dân tộc, vùng khó.
Khăn lại càng phức tạp hơn. Tại Yên Bái hiện nay, nhiều thôn bản vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là các bản người Mông sinh sống, đang từng bước xây dựng nông thôn mới một cách thiết thực.
Và hoàn thiện hơn. Thôn Khe Ron, xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, cách đây hơn 75 năm.
Đồng bào Mông sống rải rác, nhà ở chưa ngăn nắp sạch sẽ, đường xá đi lại khó khăn, cả thôn có.
110 hộ, gần 100% người Mông sinh sống thì 80% là hộ nghèo. Thế nhưng Khe Ron ngày hôm nay.
Đã có sự thay đổi kỳ diệu với cuộc sống ấm no và đủ đầy. Từ khi xây dựng nông thôn mới thì đường.
Bê tông, tường, nền nhà xi măng kiên cố, công trình sinh hoạt bảo đảm vệ sinh đang hiện hữu trong.
Từng ngôi nhà ở Khe Ron. Cả thôn hiện có 60 hectare măng tre bát độ, 100 hectare cây quế, cây chè, thu nhập.
Bình quân đầu người đạt 30 triệu đồng một người một năm. Gia đình Sùng A Dông đang hoàn thiện ngôi nhà.
Và công trình vệ sinh theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới từ số tiền hỗ trợ của nhà nước, đánh dấu.
Bước chuyển quan trọng trong cuộc sống của đôi vợ chồng trẻ người Mông.
Thấy rất thay đổi nhiều ấy, cũng nhiều bà con cũng phấn khởi vì nhà nước có cái chương trình hỗ trợ này.
Nhà nước đã làm cho bà con cái động lực đi lên và càng thấy càng nhiều cái khang trang sạch đẹp trong thôn bản.
Xây dựng nông thôn mới đặc biệt khó khăn ở vùng đồng bào người Mông.
Nơi tư duy phong tục còn lạc hậu. Tuy nhiên, Đảng ủy, chính quyền cơ sở xác định xây dựng nông.
Thôn mới phải bắt đầu từ địa bàn khó nhất để người dân tin và làm theo. Huyện đã thành lập ban phát.
Triển nông thôn gồm những người có uy tín trong cộng đồng xuống từng hộ dân để nắm bắt tình hình và.
Tiến hành tuyên truyền. Chính quyền có vai trò chỉ đạo hướng dẫn, đồng hành cùng bà con thực hiện.
Theo phương châm lấy sức dân để lo cho dân, xây dựng các mô hình điểm hiệu quả, từ đó người dân.
Thấy được lợi ích trong xây dựng nông thôn mới và làm theo, dần dần tạo thành phong trào thi đua sôi.
Nổi cho người dân, đồng thời đẩy mạnh việc hỗ trợ đưa các loại cây trồng phù hợp về địa phương.
Hỗ trợ về con giống để các hộ chăn nuôi với quy mô tập trung. Đến nay, cả bốn thôn người Mông của xã.
Hồng Ca đã hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới. Chúng tôi phải bắt đầu là xây dựng từ cái thôn nông.
Thôn mới. Từ cái thôn nông thôn mới ban đầu chúng tôi rút kinh nghiệm để từ đó để bà con thấy được cái lợi ích.
Rồi thì chúng tôi sẽ nhân ra cái diện rộng. Cái thứ ba nữa là chúng tôi phải tập trung.
Huy động các lực lượng đến, trong đó là lực lượng vũ trang, công an, của quân đội hay là lực lượng dân quân.
Các cái vùng gần đó thì đến là cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cầm tay chỉ việc, hướng dẫn giúp đỡ bà con.
Đến cuối năm 2019, ba xã khó khăn đồng bào dân tộc thiểu số còn lại là Hồng Ca, Kiên Thành.
Quy Mông sẽ hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới. Đến năm 2020, huyện Trấn Yên cơ.
Bản trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Yên Bái với xuất phát điểm là một huyện khó khăn.
Tiếp theo chương trình, bảo tồn văn hóa, phát triển du lịch bền vững tại Đà Nẵng.
Lan tỏa tình yêu sách.
Thưa quý vị và các bạn, cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 40 km, hai thôn Tà Lang và Giàn Bí.
Thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, nằm trong vùng đệm giữa khu bảo tồn thiên nhiên vườn quốc.
Gia Bạch Mã và Bà Nà Núi Chúa. Trên 90% cư dân ở đây là người đồng bào dân tộc thiểu số Cả Tu.
Nhằm từng bước nâng cao thu nhập cho người dân, dự án phát triển du lịch dựa trên cơ sở bảo tồn văn.
Hóa bản địa và đa dạng sinh học được chính quyền địa phương triển khai, bước đầu thực hiện.
Dự án đã có những tín hiệu tích cực. Dự án phát triển du lịch cộng đồng tại xã.
Hòa Bắc đã được chính quyền đề cập từ năm 2014. Tuy nhiên, việc hình thành một mô hình hoàn chỉnh.
Những năm trước đây gặp nhiều khó khăn, nguyên nhân do người dân ở đây chưa quen với việc chuyển.
Đổi tư duy canh tác nông nghiệp truyền thống sang làm du lịch hiện đại, đảng viên đi trước.
Làng nước theo sau. Tháng 6 năm 2019, anh Đinh Văn Như.
Bí thư tri bộ thôn Giàn Bí đã mạnh dạn đầu tư mô hình du lịch cộng đồng homestay trị giá trên 6.
Triệu đồng. Ngày homestay của anh Như đi vào hoạt động cũng là ngày vui chung của cả cộng đồng.
Người Cà Tu ở Tà Lang, Giàn Bí.
Có người đây là chưa biết mô hình homestay như thế nào. Thứ ba là tôi là người đầu tiên làm.
Là tôi cũng nhiều cái bỡ ngỡ, cũng chưa có nắm bắt nhiều. Vậy là vừa làm vừa đi tìm hiểu.
Là nhờ lãnh đạo huyện quan tâm là cho cái đơn vị tư vấn lên đây tư vấn chỉ.
Dẫn thêm, do vậy là mà thành công như thế này. Để có được tiết mục biểu diễn thành công, nhiều ngày nay, cô giáo Trần Thị Một dù bận rộn với.
Công việc giáo án vẫn hàng đêm đến với nhà gươl truyền dạy cho các em điệu múa tung tung, giá giá.
Truyền thống, hun đúc cho các em niềm tự hào về nét đẹp văn hóa của ông bà để lại. Nhóm múa, nhóm ẩm.
Thực, nhóm đan lát, nhóm dệt đều được tổ hợp tác phân công nhiệm vụ theo chuyên môn, mỗi nhóm là một.
Trải nghiệm độc đáo đến từ tấm lòng hiếu khách và nhiệt thành của người bản địa.
Rất là khó khăn khi phục hồi lại và những người già trước đây người ta chết hết rồi là không còn nữa.
Chỉ có một số người là trẻ nhưng mà họ không có biết về cái điệu múa này. Và sau thì một thời gian.
Dài em tìm hiểu và em đã phục hồi lại và từ những điệu múa xưa nhưng vẫn còn xưa nhưng mà em vẫn.
Kết hợp với lại hiện đại là để cho phong phú hơn. Phát triển cái loại hình du lịch này thì cũng đã.
Góp phần vào cái việc phát triển của du lịch thành phố nói chung theo cái hướng là tạo điều kiện.
Cho người dân và cộng đồng. Thiên nhiên hoang sơ, cảnh đẹp bình dị, con người hiền hòa thân thiện.
Lang, Giàn Bí đã sẵn sàng trở thành điểm đến hấp dẫn cho du khách ưa khám phá. Bảo tồn văn hóa gắn với.
Tạo sinh kế, nâng cao thu nhập cho người dân là mục tiêu vừa mang tính nhân văn, vừa mang tính thiết thực.
Của đề án, nhưng trên hết đề án đã góp phần thay đổi tư duy, tạo sự tự tin để đồng bào dân tộc.
Thiểu số tại đây tiếp cận với mô hình phát triển kinh tế mới, đóng góp vào sự phát triển bền vững.
Cho ngành du lịch thành phố Đà Nẵng. Thưa quý vị và các bạn, trong thời buổi công nghệ thông tin.
Phát triển, khi con người dành nhiều thời gian cho những thiết bị công nghệ để tìm hiểu và thu nhập.
Thông tin kiến thức. Những tưởng văn hóa đọc sẽ ngày càng mai một thì vẫn có những đại sứ.
Lan tỏa tình yêu đọc sách bằng những cách làm sáng tạo và thú vị. Thư viện sách The Free Book.
Được thành lập với mong muốn lan tỏa tình yêu sách đến với các bạn trẻ.
Cách đây 2 năm, khi Hoàng Quý Bình nhìn gia tài hơn 200 cuốn sách mà mình sưu tầm để không.
Và thấy lãng phí kho tài sản vô giá, Bình đã thành lập thư viện sách The Free Book với mong muốn.
Lan tỏa tình yêu sách đến với các bạn trẻ.
Nhiều người thì rất là muốn đọc sách nhưng mà họ có khó khăn về kinh phí.
Thì em muốn chia sẻ cái sổ sách của mình đến với nhiều người hơn và thông qua thư viện thì rất là vui.
Rằng là mọi người đến với thư viện rất là đông và mọi người có những cái tình yêu dành cho thư viện.
Thư viện sách The Free Book nằm ẩn mình trên đường Lê Thanh Nghị, Hà Nội.
Không wifi, không phố phường tấp nập, với không gian yên tĩnh.
Sau 2 năm được thành lập, thư viện đã có hơn 1.000 đầu sách các loại và trở thành nơi thu hút.
Khá đông bạn trẻ tìm đến với niềm say mê sách. Điểm đặc biệt của thư viện này là chỉ cần đam mê.
Với sách đều có thể đến mượn và đọc không cần đặt cọc, bởi nơi đây được kết nối bằng niềm tin.
Cảm thấy hơi bị may mắn khi đến đây đấy. Ở đây thì không gian khá là ấm cúng.
Kiểu mọi người cũng thân thiện như người trong nhà.
Giúp cho bọn sinh viên bọn em có cơ hội được đọc nhiều loại sách hơn.
Mình mượn sách đây mình không phải đặt cọc gì cả và mình có thể mượn.
Kiểu mượn trong quá trình mượn mình có thể mượn được nhiều quyển.
Chỉ trong một thời gian ngắn, thư viện sách D Free Book.
Đã trở thành nơi lan tỏa đam mê sách với.

Khi mà làm cộng tác viên ở đấy, em hy vọng là mình sẽ lan tỏa, giúp mọi người có thể đọc sách nhiều hơn.
Tại vì bây giờ mọi người thường là sẽ xem mạng, xem TV hoặc là giải trí bằng internet ấy.
Nhưng em thấy đọc sách giúp cho mình thư thái hơn và giải tỏa được tâm trạng rất là tốt.
Mà lại còn không bị hại mắt nữa.
The Free Book chỉ là một trong những mô hình giúp lan tỏa tình yêu sách.
Từ những mô hình này, ngày càng có nhiều thư viện sách kết nối bằng niềm tin và niềm đam mê với văn hóa đọc.
Với mục đích mang đến cho các bạn học sinh sinh viên những thông tin cập nhật về giáo dục.
Và các chính sách visa mới nhất của Vương quốc Anh dành cho sinh viên quốc tế.
Triển lãm giáo dục Vương quốc Anh 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Triển lãm năm nay có sự tham gia của hơn.
30 trường phổ thông, cao đẳng, đại học hàng đầu Vương quốc Anh.
Các hoạt động của triển lãm lần này bao gồm trao đổi, tư vấn về các ngành học.
Vào các chương trình giảng dạy tại các trường đại học, cao đẳng Vương quốc Anh.
Thông tin về chính sách visa du học Anh cho sinh viên quốc tế sau khi tốt nghiệp.
Bên cạnh đó, chương trình cũng tổ chức đối thoại, trao đổi kinh nghiệm học tập.
Từ các cựu du học sinh đã và đang tham gia theo học tại Anh Quốc.
Nhằm truyền cảm hứng, khích lệ vận động thể thao, tạo tâm lý tích cực cho các bệnh nhân ung thư.
Để không ai phải chiến đấu một mình.
Ngày 6 tháng 10 tại Hà Nội, dự án sáng kiến ung thư muối tổ chức sự kiện thể thao.
Bước chân hạnh phúc, ngày hội đi bộ vì bệnh nhân ung thư Việt Nam.
Nếu hình dung ung thư là một sát thủ thầm lặng thì chính sự gần gũi, quan tâm của gia đình.
Người thân, cộng đồng mỗi ngày sẽ giúp các bệnh nhân ung thư duy trì sự lạc quan và niềm tin vào cuộc sống sau ung thư.
Vì thế, sự kiện 5.000 bước chân hạnh phúc, ngày hội đi bộ vì bệnh nhân ung thư Việt Nam.
Được tổ chức với ý tưởng tạo ra một hành trình thực, nơi các cá nhân tổ chức trong xã hội.
Có thể đồng hành cùng bệnh nhân ung thư nhằm tiếp sức, chia sẻ và khích lệ tinh thần.
Toàn bộ 100% số tiền thu được từ sự kiện sẽ được sử dụng cho các hoạt động hỗ trợ bệnh nhân ung thư tại Việt Nam.
Giải bắn súng vô địch quốc gia năm 2019 đang diễn ra tại Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia Hà Nội.
Đây là giải đấu để chuẩn bị cho các tay súng hướng tới SEA Games 30 tại Philippines.
Giải bắn súng vô địch quốc gia năm nay có 228 vận động viên với 118 vận động viên nam và 110 vận động viên nữ.
Tới từ 13 tỉnh, thành, ngành có phong trào tập luyện bắn súng mạnh trên khắp cả nước.
Các đoàn như Hà Nội, Thanh Hóa, Quân đội, Bộ Công an vẫn nhận được sự đánh giá cao.
Cùng những kỳ vọng cho những màn phá kỷ lục quốc gia.
Đáng tiếc, những xạ thủ hàng đầu của Việt Nam như Trần Quốc Cường hay Hoàng Xuân Vinh.
Không tham dự vì đang trong quá trình tập trung cho các giải quốc tế giành vé đi Olympic 2024.
Do đó, giải vô địch bắn súng năm nay là cơ hội cho các tay súng trẻ thể hiện mình nhằm có suất vào đội tuyển quốc gia.
Giải đấu sẽ kết thúc vào ngày 10 tháng 10 với 14 nội dung thi đấu của nam.
10 nội dung của nữ và 4 nội dung hỗn hợp nam và nữ.
Sáng nay tại Cung Thể thao dưới nước Hà Nội đã diễn ra giải cờ vua Cúp Kim Đồng mở rộng lần thứ 11 năm 2015.
Thu hút gần 1.000 kỳ thủ nhí tham dự.
Đây là sân chơi bổ ích được tổ chức thường niên dành cho thiếu niên nhi đồng thủ đô và cả nước yêu thích bộ môn cờ vua.
Giải cờ vua Cúp Kim Đồng Hà Nội mở rộng thu hút đông đảo các em trong độ tuổi từ 6 đến 15.
Giải cũng là cơ hội giao lưu, cọ sát của các kỳ thủ chuyên và không chuyên trước các giải thi đấu lớn của quốc gia, khu vực Đông Nam Á và thế.
Giới, cờ vua không chỉ giúp các em rèn luyện tư duy, bồi dưỡng trí tuệ mà còn rèn luyện đức tính kiên nhẫn, yêu chuộng sự công bằng, biết tuân thủ các nguyên tắc và hướng tới ứng xử văn minh. Trong phần tin quốc tế, đàm phán cấp chuyên viên giữa Mỹ và Triều Tiên thất bại. Sáng kiến cải thiện môi trường.

sáng kiến cải thiện môi trường đô thị tại ai cập
Người nhanh chóng. Tôi hy vọng rằng Johnson Johnson sẽ lắng nghe chúng tôi và đưa ra những cảnh báo cho người tiêu dùng chúng tôi.
Ngày 1 tháng 10, hãng dược phẩm Johnson Johnson thông báo sẽ trả 20,4 triệu đô la Mỹ để giải quyết đơn kiện của hai hạt ở bang Ohio.
Nhằm tránh bị xét xử tại tòa án liên bang sắp tới liên quan tới trách nhiệm của ngành dược gây ra vấn nạn nghiện thuốc giảm đau tại Mỹ hiện nay.
Trước đó vào cuối tháng 8, tòa án bang Oklahoma, Mỹ đã yêu cầu Johnson Johnson phải bồi thường 572 triệu đô la Mỹ.
Vì đã tiếp tay cho cuộc khủng hoảng nghiện thuốc giảm đau có opioid ở bang này.
Các công tố viên đã chứng minh được rằng Johnson Johnson góp phần tạo ra mối nguy hại đối với cộng đồng khi tiếp thị sai lệch và quảng bá thuốc giảm đau theo đơn có khả năng gây nghiện cao.
Thẩm phán Bowman nhấn mạnh những hành động này đã làm tổn hại sức khỏe và sự an toàn của hàng nghìn người dân Oklahoma.
Tuy phải chịu mức phạt không nhỏ, nhưng Johnson Johnson vẫn phủ nhận trách nhiệm của mình với vấn nạn nghiện thuốc giảm đau ở Mỹ.
Johnson Johnson không phải là nguyên nhân của vấn đề nghiện thuốc giảm đau ở bất kỳ đâu trên nước Mỹ.
Johnson Johnson là công ty dược phẩm đầu tiên bị đưa ra xét xử liên quan đến cuộc khủng hoảng thuốc giảm đau gây nghiện ở Mỹ.
Ngoài ra, hiện vẫn còn khoảng 2.000 vụ kiện khác chống lại các nhà sản xuất và phân phối thuốc.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt, hẹn gặp lại.